Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Thongloun Sisoulith đã chủ trì kỳ họp lần thứ 39.
Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác song phương Việt Nam Lào.
Đây là kỳ họp đầu tiên do hai thủ tướng chính phủ đồng chủ trì nhằm nâng tầm quan hệ hợp tác song phương.
Trong chỉ đạo điều hành, triển khai thực hiện các thỏa thuận hợp tác.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Năm 2017 là năm hai nước hướng tới kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ hợp tác.
và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị hợp tác.
Quan hệ chính trị ngày càng gắn bó, tin cậy, phát triển và đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần phát triển của mỗi nước cũng như góp phần vào việc gìn giữ hòa bình, ổn định.
Hợp tác và phát triển ở khu vực và thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng hai đồng chí chủ tịch Hội hữu nghị hai nước.
Sẽ triển khai nhanh, đảm bảo có hiệu lực, hiệu quả các nội dung hợp tác.
thực hiện nội dung chỉ đạo của hai bộ chính trị trong năm hai nghìn mười chín
Thủ tướng đề nghị đoàn đại biểu hai nước phát huy trí tuệ, đánh giá cụ thể khách quan kết quả hợp tác.
Thời gian qua, đề xuất các giải pháp hữu hiệu và có ý nghĩa nhằm nâng cao hơn nữa.
Hiệu quả hợp tác giữa hai nước Việt Lào trong thời gian tới.
Thủ tướng Thonglun Sisulit cũng bày tỏ vui mừng sang Việt Nam đúng dịp đầu năm mới của Việt Nam.
Hoan nghênh về những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Kinh tế, an ninh quốc phòng, phát triển nguồn nhân lực, ngoại giao, quan hệ đối ngoại.
Giúp vị thế quốc tế của Việt Nam không ngừng nâng cao trên diễn đàn khu vực và quốc tế.
Nhân dịp này, Chính phủ Lào xin bày tỏ lời cảm ơn chân thành về sự giúp đỡ hiệu quả.
Kịp thời của Việt Nam đối với Lào trong suốt thời gian vừa qua.
Sau phiên khai mạc, hai bên sẽ tiến hành ký các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Và trao danh hiệu cao quý của chính phủ hai nước cho tập thể và cá nhân văn phòng.
Ủy ban hợp tác hai nước có thành tích trong giai đoạn 2011-2015.